Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus do ngài Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus làm trưởng đoàn.
Cùng dự có ngài Borovikov Vladimir Vladimirovich, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Belarus tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm và ký kết chương trình hợp tác phối hợp hành động giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus.
Chào mừng đồng chí Kubrakov Ivan Vladimirovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Belarus sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây sẽ là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus nói riêng và giữa hai nước nói chung trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự xã hội.
Hoạt động này sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Belarus ngày càng phát triển.
Để tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Belarus tương xứng với tiềm năng của hai bên, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tích cực xây dựng kế hoạch cụ thể, triển khai thực hiện các nội dung, chương trình hợp tác, đưa quan hệ hai bộ ngày càng đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao.
Tiếp tục duy trì và tăng cường hợp tác trao đổi đoàn, trao đổi thông tin kinh nghiệm về công tác nghiệp vụ giữa hai bên.
Bộ Nội vụ Belarus tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cho cán bộ Bộ Công an Việt Nam, giới thiệu, hỗ trợ trang thiết bị nhằm nâng cao năng lực Bộ Công an, nhất là trang thiết bị phòng chống bạo loạn, giải tán đám đông.